Ngày 25 tháng 9, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam tổ chức lớp cập nhật kiến thức cho cán bộ chủ chốt của tỉnh.
Về chuyên đề phòng chống diễn biến hòa bình trong tình hình mới cho hơn 400 cán bộ chủ chốt của tỉnh.
Và các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Tại lớp cập nhật kiến thức này, cán bộ chủ chốt của tỉnh Quảng Nam đã nghe Thiếu tướng, Phó giáo sư.
Tiến sĩ, nhà giáo nhân dân Nguyễn Bá Dương, Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương.
Viện trưởng Viện Khoa học Xã hội Nhân văn Quân sự Bộ Quốc phòng trình bày ba nội dung cơ bản.
Chung quanh vấn đề đấu tranh phòng chống diễn biến hòa bình ở Việt Nam hiện nay.
Mục đích của lớp cập nhật kiến thức lần này là nhằm giúp cho đội ngũ cán bộ chủ chốt của tỉnh.
Nắm vững quan điểm, chủ trương của Đảng, Nhà nước ta và nhận thức rõ nguồn gốc, nguyên nhân.
Biểu hiện tác hại của chiến lược diễn biến hòa bình để sẵn sàng đấu tranh phòng chống có hiệu quả.
Với âm mưu diễn biến hòa bình, phản bác các quan điểm sai trái thù địch của các thế lực phản động.